Mà đây còn là thời điểm thích hợp để diễn ra các lễ hội với phong tục tập quán.
Mang đậm bản sắc văn hóa truyền thống của các dân tộc.
Ngày hôm nay, tại trường quay ngoài trời của Truyền hình Nhân dân.
Đặt tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Trong không khí vui tươi rộn rã của những ngày đầu xuân năm mới.
Xin mời quý vị và các bạn đồng hành cùng chúng tôi trong một chuyến hành trình đặc biệt.
Để vừa du xuân vừa khám phá những phong tục đặc sắc của đồng bào các dân tộc Việt Nam.
Và đồng hành với chúng ta trong chương trình ngày hôm nay là hai vị khách mời.
Xin trân trọng được giới thiệu.
Đầu tiên đó là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Huy.
Nguyên Giám đốc Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Vị khách mời thứ hai là tiến sĩ Mai Thanh Sơn.
Đến từ Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị thân mến, Việt Nam có 54 dân tộc cư trú rải rác ở khắp các tỉnh trên cả nước.
Nếu nhắc vùng cao phía Bắc, có lẽ có đến hơn 20 dân tộc đang sinh sống tại khu vực này.
Trong đó chiếm phần đông có lẽ là các dân tộc như là Thái, Mường, Mông hay là dân tộc Dao.
Năm cũ qua đi nhường chỗ cho năm mới với những hy vọng ở phía trước.
Thì cái việc xác định thời điểm chuyển giao giữa năm mới và năm cũ lại phụ thuộc vào quan niệm của mỗi dân tộc.
Nếu như người Kinh chọn thời điểm chuyển giao này bằng cách ấn định đêm giao thừa.
Thì đối với những dân tộc khác, họ lại không ấn định mốc nào xác định.
Và đây cũng có lẽ là vấn đề mà chúng ta sẽ cùng trao đổi đầu tiên trong cuộc trò chuyện ngày hôm nay.
Vậy thì thưa hai vị khách mời, là những người đã có nhiều kinh nghiệm cũng như là cũng dành nhiều tâm huyết để nghiên cứu.
Và cũng có nhiều năm sống cùng, ở cùng đối với những dân tộc thiểu số ở trên vùng cao.
Vậy thì hai vị nói như thế nào về điều này ạ?
Đầu tiên mình xin mời Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Huy.
Cái Tết của các dân tộc ở Việt Nam nó rất là đa dạng, nó rất là phong phú.
Cái quan niệm cái Tết nó cũng rất là khác nhau.
Có thể người ta theo những các cái lịch pháp khác nhau để mà người ta thực hiện các cái tiến hành các cái nghi lễ cũng như tiến hành cái việc Tết của mình.
Nhưng mà cái điều rất là quan trọng ấy, tức là các dân tộc ở nước ta ấy, thì chủ yếu là những cư dân nông nghiệp.
Thế cho nên là Tết thì gắn liền với các cái mùa vụ.
Và với một cái sự khác nhau như thế nó kéo theo những cái mùa vụ khác nhau.
Chính vì thế mà cái việc hình thành cái Tết nó cũng khác nhau.
Bởi vì Tết là gắn liền với mùa vụ.
Khi mà nói đến Tết của các dân tộc ở Việt Nam ấy, nó có hai cái khái niệm, hai cái Tết nó rất là phong phú.
Đấy là Tết mùa thu và Tết mùa xuân.
Tết mùa thu là cái Tết mà lúc đó là mùa màng.
Là đã gặt hái xong và đấy là cái lúc mà người ta vui chơi để mà đón mừng một cái mùa mà đã thành công.
Còn khi mà chúng ta nói đến Tết mùa xuân thì chúng ta nói lại chúng ta nó lại phụ thuộc vào cái tiết trời.
Và lúc đó mùa xuân thì bắt đầu cây lá bắt đầu đâm hoa nảy lộc và một cái cuộc sống mới nó lại bắt đầu.
Vậy thì nó có những cái Tết.
Nó rất là đa dạng, rất là phong phú đối với các dân tộc của chúng ta.
Xin hỏi tiến sĩ Mai Thanh Sơn ạ.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Huy thì vừa đã nêu ra những cái khái quát về cái thời điểm chọn thời điểm năm mới của các dân tộc.
Vậy thì đối với những dân tộc cụ thể thì người ta sẽ chọn cái thời điểm như thế nào?
Như chị vừa nói là cái đất nước mình thì nó có 54 dân tộc, đúng không ạ?
Và họ thuộc nhiều nhóm ngôn ngữ khác nhau.
Và có một cái điều đặc biệt là họ sử dụng rất nhiều lịch pháp khác nhau.
Cái mà chúng ta vẫn gọi là Tết Nguyên Đán.
Thực ra nó chỉ là Tết đầu năm ấy của những cái tộc người mà sử dụng cái âm dương hợp lịch.
Đây là một cái lịch pháp của phương Đông và có ảnh hưởng rất lớn ở cả một cái vùng rộng lớn từ Trung Quốc rồi Hàn Quốc, Nhật Bản, Việt Nam và nhiều quốc gia Đông Nam Á khác nữa.
Bên cạnh cái lịch âm dương hợp lịch ra thì ở vùng cao phía Bắc còn một hệ lịch nữa, đấy là lịch Di.
Lịch di thì cũng có một năm 365 ngày.
Chỉ có 10 tháng thôi, mỗi tháng 36 ngày, mỗi một tháng có 3 tuần, mỗi tuần 12 ngày.
Tết không cùng với Tết Nguyên đán của người Kinh và các tộc người theo âm dương hợp lịch là người Mông.
Người Mông họ ăn Tết vào cuối tháng 11, đầu tháng 12 âm dương hợp lịch.
Và cái cách đón năm mới của họ nó cũng rất là độc đáo.
Cách đón giao thừa họ không phải là nửa đêm như người Kinh hay là các tộc người theo âm dương hợp lịch.
Mà nó vào cái khi mà con gà cất tiếng gáy đầu tiên trong ngày mà được gọi là ngày năm mới thì đấy cũng chính là cái thời điểm giao thừa. Với những.
Cái tộc người ấy mà họ dùng những cái lịch pháp nó tương đối cố định để mà theo dõi cái sự dịch chuyển về thời gian ấy.
Thì cái điểm giao thời giữa năm cũ và năm mới là nó rất là phong phú, rất là khác biệt.
Đấy là chưa kể nữa là chúng ta còn mấy chục tộc người ở trên vùng Trường Sơn và Tây Nguyên là họ không có ngày Tết.
Mà họ có mùa Tết, hay nói đúng hơn ấy, là cái mùa Nghinh Nơng là cái mùa mà lễ hội nó kéo dài từ khoảng cuối tháng 10 âm dương hợp lịch cho đến tháng 2 của năm sau.
Nó là một dạng thực hành văn hóa nhưng nó thể hiện sự đa dạng, đa dạng về vùng miền, đa dạng về tộc người.
Và chính cái điều đó nó tạo nên cái sức hấp dẫn của văn hóa Việt.
Từ những chia sẻ của tiến sĩ Mai Thanh Sơn thì chúng ta cũng có thể thấy rằng là việc xuất hiện cái sự không đồng nhất trong vấn đề xác định thời điểm chuyển giao giữa năm cũ và năm mới thì còn có phụ thuộc vào cái yếu tố chủ quan và khách quan nữa.
Vậy thì thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Huy, ông có suy nghĩ như thế nào về vấn đề này ạ?
Vâng, đúng thế, bởi vì là cái Tết ấy và cái sự chuyển giao năm mới và năm cũ nó phụ thuộc rất nhiều vào cái yếu tố nông nghiệp.
Bởi vì cư dân của chúng ta, các dân tộc, 54 dân tộc của chúng ta thì đều là cư dân nông nghiệp cả.
Mà đã là nông nghiệp ấy thì nó phụ thuộc vào thời tiết, nó phụ thuộc vào khí hậu.
Và chúng ta biết rằng là các cái vùng miền của chúng ta ấy, chúng ta ở từ những các cái vĩ độ rất là khác nhau và những cái độ cao nó rất là khác nhau.
Cho nên là cái thời tiết, cái khí hậu nó cũng rất là khác nhau.
Và chính cái thời tiết, cái khí hậu đấy nó là những yếu tố khách quan để cho người dân và các dân tộc đã tích lũy tất cả những cái kinh nghiệm về vấn đề gieo trồng nó như thế nào.
Và chính cái thời vụ khác nhau đấy nó đã quy định cái việc là thu hoạch các cái lúa.
Và đó chính là cái yếu tố khách quan và chủ quan nó gắn liền với nhau để nó tạo ra cái mà chúng ta gọi là cái năm mới.
Cái năm mới đối với vùng các dân tộc ấy nó gắn liền với các cái thời vụ.
Nếu mà chúng ta lên một cái bản đồ về lịch Tết của các dân tộc ở Việt Nam, chúng ta sẽ thấy rằng là nó.
Nó phân bố rải rác.
Mưa khắp.
Trong cả gần như là trong cả năm, và đặc biệt tức là từ tháng Giêng, nếu mà chúng ta tính theo âm lịch là.
Đối với người Kinh và nhiều các cái dân tộc ở vùng Đông Bắc của chúng ta.
Rồi thì là các cái Tết nó liên quan đến khi mà bắt đầu mùa mưa thì liên quan đến một loạt các cái cư dân mà ăn Tết vào cái dịp tháng 4.
Hoặc lấy một loạt nhé.
Các cái cư dân khác, đặc biệt là các cái cư dân nói Môn Khmer hoặc là nói ngôn ngữ Nam Á ở Tây Bắc Việt Nam hoặc là ở Tây Nguyên thì họ lại ăn Tết vào tháng 9, tháng 10, tháng 11.
Thì tất cả những cái đấy nó là cái tác nhân chủ quan và nó chính là cái văn hóa mà con người đã tạo ra ở cho đối với mỗi một dân tộc, và tổng hòa tất cả cái đó.
Chúng ta sẽ thấy một cái Tết ở các dân tộc của Việt Nam nó rất là đa dạng. Nó đa dạng về mặt thời gian, nó đa dạng về cách thực hành, nhưng mà cái tâm thức Tết của các dân tộc thì nó lại giống nhau.
Quan trọng nhất là người ta vẫn mong đợi một cái năm mới nó mùa màng nó tốt tươi và một cái mùa bội thu, gia súc gia cầm nó được sinh sôi nảy nở và con người khỏe mạnh.
Bản làng không có dịch bệnh.
Thì đấy là những cái ước mơ của con người vào trong cái ngày Tết và khi đón cái Tết năm mới, và nó là cái tâm thức của con người Việt Nam.
Nó là một cái tâm thức mà gần như là nó không thay đổi trong rất nhiều những cái thế kỷ mà chúng ta đã thấy cái Tết mà dân ta đã đón ở trong các cái địa bàn rất là khác nhau ở trong cả nước.
Vâng, từ những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Huy cũng như là những thông tin mà.
Tiến sĩ Mai Thanh Sơn vừa trao đổi thì chúng ta cũng có thể thấy rằng là đây chính là những cái thông tin rất thú vị trong cái phong tục đón Tết của các dân tộc ở vùng cao phía Bắc.
Vậy thì ngay bây giờ xin mời hai vị khách mời cùng quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng xem đồng bào vùng cao sẽ đón Tết như thế nào.
Xin mời quý vị.

Những phong tục truyền thống của người Mông vẫn được bà con gìn giữ từ bao đời nay.
Ngay từ sáng 30 Tết, ông Vừ Trờ Lử lấy những nhành trúc nhỏ bó lại để quét nhà.
Điều này tượng trưng cho việc quét những điều không may của năm cũ.
Bò trúc sau đó được bỏ đi, với ý nghĩa bỏ lại những điều không may ra khỏi ngôi nhà của mình.
Năm nay, nhà ông Vừ Chờ Lử cũng như nhiều hộ khác trong xã được đón một cái Tết no đủ.
Dẫu cuộc sống còn nhiều khó khăn, nhưng chúng tôi cảm thấy thật rõ niềm hạnh phúc, sự hân hoan khi chuẩn bị đón một mùa xuân mới của những người con nơi rẻo cao.
Trong mâm cơm cúng của người Mông và trong mỗi bữa ăn ngày Tết của mọi gia đình có thể thiếu thịt nhưng không thể thiếu món bánh dày.
Với người Mông, bánh dày là biểu tượng cho tình yêu, sự thủy chung son sắt của trai gái người Mông.
Bánh dày còn tượng trưng cho mặt trăng, mặt trời, là nguồn gốc sinh ra con người và muôn loài. Bánh dày là mang cái ý nghĩa là ngày Tết thì sau Tết một cái là trai gái là đi lấy nhau thì phải lấy cái bánh dày là tượng trưng để nó dẻo dai với nhau, để sau này mà anh chị em mà lấy được nhau thì phải giữ.
Như là bánh dày. Ngoài làm lương thực, đồ cúng lễ thành kính dâng lên ông bà tổ tiên, bánh dày còn là món quà ý nghĩa của các chàng trai cô gái Mông đi kén duyên lấy vợ gả chồng hay dành tặng những người khách phương xa.
Nét đẹp xuất phát từ trong lao động sản xuất ấy đến nay vẫn còn nguyên giá trị trong những ngày Tết.
Sau khi hoàn tất những nghi lễ tâm linh tại các gia đình.
Người Mông thường tập trung nhau lại để tham gia các trò chơi và coi đó như một hình thức sinh hoạt cộng đồng.
Nếu chưa một lần đặt chân lên vùng cao phía Bắc, chắc hẳn bạn sẽ khó hình dung được không khí sôi nổi trong trò chơi đẩy gậy.
Đây vừa là trò chơi dân gian, vừa là môn thể thao truyền thống không chỉ của người Mông mà của rất nhiều dân tộc vùng cao Tây Bắc như Mường, Thái, Dao.
Quan niệm của hầu hết các dân tộc này đều cho rằng nếu trong ngày thường.
Không có gì mà lại trò chơi đẩy gậy ra vui đùa sẽ là động đến thần linh, làm khuấy động các ma, khiến dân bản không được yên ổn.
Do đó, chỉ trong những ngày Tết hay lễ hội, trò chơi đẩy gậy mới được xuất hiện cùng với những trò chơi dân gian truyền thống khác.
Trong những dịp Tết hay lễ hội quan trọng của đồng bào mà không có trò chơi đẩy gậy, cũng như bữa cỗ ngày Tết lại thiếu đi men rượu vậy.
Trò chơi đẩy gậy này thì thường được bà con tổ chức vào những ngày lễ, ngày hội hoặc là ngày Tết này.
Mọi người cùng góp đông vui và hơn nữa là cũng là rèn luyện sức khỏe.
Từ thanh niên cho đến phụ lão có thể ai tham gia được, có sức khỏe thì vẫn tham gia được.
Một trong những trò chơi khác thường được người dân ưa thích, đặc biệt là các em nhỏ vào mỗi dịp Tết, đó chính là đánh cù.
Đánh cù là trò chơi chỉ dành cho con trai.
Đây là trò chơi giúp người chơi rèn luyện sức khỏe, độ khéo léo, tinh nhanh, phán đoán tốt.
Trong trò chơi này, cù của ai quay lâu nhất thì người đó thắng.
Nếu một cù khác bổ vào cù đang quay mà nó vẫn quay thì người chủ sẽ thắng cuộc chơi đó.
Ngoài những trò chơi vận động hết sức vui nhộn và mạnh mẽ, Tết cũng là dịp đồng bào thường tổ chức những hoạt động văn nghệ.
Ở đó, cái tài của những chàng trai cô gái Mông được thể hiện đầy tinh tế.
Một trong những hoạt động văn hóa còn lưu giữ được đến ngày nay là điệu múa gậy tiền hay còn gọi là múa xanh tiền.
Loại nhạc cụ được sử dụng trong điệu múa này là cây gậy trúc hoặc tre, dài từ 1 đến 1,2 mét, được chia làm bốn khấu.
Khấu được đục lỗ ở giữa để sâu đồng xu vào.
Khấu còn lại nằm ở khúc.
Thứ hai, không đục lỗ để người múa cầm.
Khi múa, người chơi cầm cây tiền vừa múa, vừa di chuyển với các động tác khéo léo để cây gậy chạm nhẹ vào cơ thể như tay, chân, vai, bàn chân, nhằm cho đồng xu tạo ra những thứ âm thanh vui nhộn.
Trong những ngày Tết của đồng bào, hình ảnh những cây khen uốn lượn.
Ngân lên những giai điệu.
Réo rắt mời gọi trong tay các chàng trai Mông.
Tiếng khen đắm say mà cuốn hút cùng với chén rượu ngô cay nồng từ lâu đã trở thành một hình ảnh rất quen thuộc của đồng bào Mông trên những dẻo núi cao.
Cây khen mông là nhạc khí không thể thiếu trong sinh hoạt văn hóa, thể hiện tâm linh, tín ngưỡng truyền thống của dân tộc Mông, là vật linh thiêng trong các nghi lễ, lễ hội của dân tộc.
Khen còn là người bạn đường trung thủy của các chàng trai Mông trên đường xuống chợ hay đi rừng, đi nương.
Là tiếng lòng, khúc tâm tình của các chàng trai gửi tới người con gái mà mình yêu thương.
Tiếng khen giúp họ kết đôi, xây dựng nên một gia đình hạnh phúc.
Đồng bào Mông quan niệm, người nào thổi kèn hay, múa kèn dẻo luôn nhận được sự quý mến, nể phục.
Cổ truyền dân tộc Mông là có duy nhất là có cái bài múa khèn để lên chỗ sân bái đấy để điệu khèn.
điều khèn của dân tộc mông là tạo không khí tương bừng vui ngày hội
điều khèn của dân tộc mông là tạo không khí tương bừng vui ngày hội
có thể coi tiếng khèn là phần hồn của người mông
khèn thay lời muốn nói hát lên khúc tâm tình của những chàng trai cô gái người mông trong những ngày đầu xuân năm mới

cầu mong cho mưa thuận gió hòa mùa mạng tốt tươi cuộc sống đủ đầy no ấm

tại thôn nấm chanh chúng tôi đã tổ chức tuyên truyền vận động cho bà con dân dân
thực hiện các trò chơi dân gian mang tính truyền thống

lễ hội nào rồi cũng qua đi trò chơi nào rồi cũng kết thúc
Những báu vật thiêng liêng này sang năm mới luôn giữ được giá trị nguyên bản, lộc để cho con cháu mai sau. Tại bến sông, ông trưởng bản thay mặt người dân kêu lời khấn rằng: Năm hết Tết đến, Tết đến tiễn cái cũ đi, cái tốt thì ta mang về. Cầu cho năm mới làm ăn phát đạt, cái xấu, cái cũ.
hay những hoạt động văn hóa trong dịp tết mang lại cho đồng bào mông